Tổng thống Nga Vladimir Putin mới đây khẳng định Nga sẵn sàng đàm phán với tất cả các bên liên quan.
Trong cuộc xung đột tại Ukraine. Tuy nhiên, nhà lãnh đạo Nga cho biết Kiev và các nước phương Tây.
Đã từ chối tham gia đàm phán. Phát biểu trong một cuộc phỏng vấn trên truyền hình nhà nước Nga.
Tổng thống Putin nêu rõ Nga sẵn sàng đàm phán với tất cả các bên liên quan về những giải pháp.
Chấp nhận được, nhưng điều này phụ thuộc vào Ukraine. Nga không phải phía đã từ chối đàm phán.
Trong phát biểu với báo giới hôm 22 tháng 12, Tổng thống Putin cũng khẳng định Nga mong muốn.
Chấm dứt cuộc xung đột ở Ukraine và chắc chắn sẽ cần phải có một giải pháp ngoại giao cho vấn đề này.
Phát biểu được nhà lãnh đạo Nga đưa ra sau khi Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky có chuyến thăm Mỹ.
Và gặp người đồng cấp nước chủ nhà Joe Biden. Đây được cho là chuyến công du nước ngoài đầu tiên.
Của ông Zelensky kể từ khi Nga phát động chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine từ cuối tháng 2 năm nay.